Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã số 04 ngày 27 tháng 8 năm 2000.
Là đối tượng Lý Văn Hùng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Ngàn, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 25 tháng 5 năm 2023.
Của công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Khúc Văn Tài, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Lý Xeo Khứ, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Nàn Tiểu Hồ, xã Tung Trung Phố, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Bị công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã số 01 ngày 13 tháng 3 năm 2000.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.